Nhằm tiếp tục triển khai hiệu quả nghị quyết số 35 ngày 16 tháng 5 năm 2000.
Đồng thời giải quyết những hạn chế về chính sách, cơ chế đang khiến doanh nghiệp lúng túng.
Thủ tướng đã quyết định ban hành chỉ thị số 26 tăng cường hỗ trợ và thúc đẩy sự phát triển của doanh nghiệp.
Theo tinh thần chính phủ đồng hành cùng doanh nghiệp.
Từ những con số phân tích ở quý 1 và tăng trưởng 5 tháng đầu năm.
Nhiều chuyên gia cho rằng kinh tế vĩ mô ổn định, song tăng trưởng ở mức thấp.
Mô hình chuyển đổi chậm, nền kinh tế vẫn phụ thuộc nặng nề vào các ngành khai khoáng.
Đặc biệt, cơ cấu công nghiệp phụ thuộc vào khối doanh nghiệp FDI, doanh nghiệp tư nhân quy mô nhỏ.
Tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước chậm, nền kinh tế vẫn chủ yếu là gia công, công nghiệp phụ trợ chậm phát triển.
Thật sự thì quý 1 thì tốc độ tăng GDP tính theo quý thì quý 1 là tăng có 5,1.
Thì chúng ta muốn tăng trưởng 6,7 thì từ quý 2 trở đi là tăng trưởng phải 7%.
Đây là một thách thức rất lớn.
Tuy nhiên diễn biến cho tới giờ đó thì tôi thấy rằng là có một số yếu tố tích cực.
Tôi ví dụ là công nghiệp, chỉ số và công nghiệp phát tăng trưởng là 5 tháng đầu năm.
Là cái chỉ số tăng trưởng công nghiệp là cũng là hơn 10%.
Thứ hai là về doanh thu dịch vụ và tổng doanh thu mua bán và doanh thu dịch vụ.
Thì 5 tháng đầu năm cũng tăng tương đương, cũng cao hơn cùng kỳ năm ngoái nhiều, chúng ta tăng hơn 10%.
Nông nghiệp thì năm ngoái thì âm.
Năm nay là tăng trưởng dương.
Với kỳ vọng niềm tin kinh doanh của các doanh nghiệp ổn định.
Dự báo trên 51% doanh nghiệp quý 2 có đơn hàng cao hơn so với quý 1 và tăng 50% so với cùng kỳ năm 2015.
Đầu tư khu vực tư nhân và FDI khởi sắc hơn khu vực nông lâm thủy sản.
Mặc dù đã phục hồi nhưng vẫn ẩn chứa nhiều thách thức.
Nếu như phát triển bình thường thì có thể tăng trưởng GDP cả năm từ khoảng 6,5.
Tới 6,5. Còn nếu như chính phủ mà tăng cái khả năng khai thác.
Ví dụ dầu chẳng hạn thì có thể đạt.
6,7. Tôi nghĩ rằng là cái là tùy chúng ta tính toán, bởi vì nó cũng tùy thuộc vào cái giá dầu thế giới nữa, nếu như không bị thiệt.
Để đạt được mục tiêu tăng trưởng GDP trong năm hai nghìn.
Vấn đề quan trọng nhất là chính phủ cần giám sát tiến độ thực thi các nhiệm vụ đưa ra trong nghị quyết số 19.
Về cải thiện môi trường kinh doanh và nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
chương trình hành động thực hiện kế hoạch tái cơ cấu lại nền kinh tế giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi